Theo quy hoạch giao thông vận tải thủ đô Hà Nội đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, Hà Nội sẽ xây dựng 14 cây cầu vượt sông Hồng và sông Đuống.
Đây là thông tin được Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội đưa ra trong buổi giao ban báo chí do Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều nay 12 tháng 9.
Theo đó, 10 cầu qua sông Hồng gồm cầu Việt Trì Ba Vì, cầu Vân Phúc, cầu Hồng Hà, cầu Thượng Cát, cầu Tứ Liên, cầu Trần Hưng Đạo, cầu Vĩnh Tuy giai đoạn 2, cầu Ngọc Hồi, cầu Mễ Sở, cầu Phú Xuyên.
Bốn cầu qua sông Đuống gồm cầu Đuống 2, cầu Ngọc Thụy, cầu Giang Biên và cầu Mai Lâm.
Hiện nay, Hà Nội đã chỉ đạo triển khai thực hiện 5 cây cầu là dự án cầu Tứ Liên và đường dẫn từ cầu Tứ Liên đến cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Cầu Đuống 2 và đường nối đến địa phận tỉnh Bắc Ninh.
Dự án cầu Trần Hưng Đạo qua sông Hồng, cầu Giang Biên và cầu Vĩnh Tuy giai đoạn 2 với tổng mức đầu tư của năm cầu trên khoảng 38.000 tỷ đồng.
Sở Kế hoạch Đầu tư Hà Nội cho biết, các cây cầu trên xây dựng theo hình thức đối tác công tư PPP, loại hợp đồng xây dựng chuyển giao BT.
Thành phố sẽ hỗ trợ cho các chủ đầu tư những thủ tục một cách nhanh nhất, đồng thời những lãnh đạo cao nhất của thành phố sẽ chỉ đạo.